Hiện các địa phương đang gấp rút thực hiện việc chấm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Để hoàn thành muộn nhất vào ngày 26 tháng 8 và gửi kết quả về Bộ Giáo dục Đào tạo theo quy định.
Dự kiến ngày 27 tháng 8, tất cả địa phương sẽ công bố kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Bộ cũng lưu ý các tỉnh không công bố trước thời điểm này.
Ngay sau khi kết thúc môn thi cuối cùng, Hội đồng thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Của tỉnh Nam Định đã tiến hành các công việc của quá trình chấm thi.
Theo đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nam Định, việc chấm thi được thực hiện cẩn trọng.
Nhất là năm nay diễn biến của dịch COVID-19 vẫn còn rất phức tạp.
Tất cả nhân sự tham gia công tác chấm thi đều được lựa chọn bảo đảm hai yếu tố: trình độ và thái độ, trách nhiệm.
Giám thị đi làm nhiệm vụ chấm thi phải có trình độ và có thái độ rất là nghiêm túc.
Cho nên việc đầu tiên là anh phải chấp hành tốt.
Tất cả những nội quy, quy chế và các cái quy định về làm thi, đáp án biểu điểm là phải nhuần nhuyễn, thống nhất, đều tay.
Việc chấm kiểm tra thì như Nam Định chúng tôi là cái tổ chấm kiểm tra.
Bao giờ cũng phải về sau khi tổ chấm thi giải tán ít nhất là một ngày.
Để đảm bảo rằng cái bài chấm cuối cùng vẫn phải được kiểm tra.
Phát biểu tại hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nam Định.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nguyễn Hữu Độ đã đưa ra yêu cầu từng cán bộ tham gia làm công tác chấm thi phải nắm thật chắc quy chế.
Nhiệm vụ và quyền hạn của từng thành viên trong ban chấm phải thật rõ ràng, trách nhiệm.
Từng thầy giáo, cô giáo chấm thi các bài thi tự luận phải nắm chắc đáp án, biểu điểm để đảm bảo sự công bằng.
Đặc biệt quan trọng là phải đảm bảo cái nguyên tắc mỗi bài chấm phải được hai giám khảo chấm độc lập ở hai tổ chấm khác nhau.
Đây là một nguyên tắc mà bắt buộc các điểm chấm phải triển khai thực hiện.
Các điểm chấm cũng như là nhận thức giống nhau thì hai bài chấm độc lập của hai giám khảo 1, giám khảo 2 sẽ có sự chênh lệch không cao.
Và thực tế là không còn khoảng cách giữa hai cái bài chấm này thì đấy là cái kết quả chấm tốt.
Tinh thần chung được quán triệt nghiêm túc tại các hội đồng chấm thi đó là phải đặt quyền lợi của thí sinh lên cao nhất.
Vì đề thi được thiết kế theo hướng mở, khơi dậy sự sáng tạo của thí sinh khi làm bài.
Những lỗi về mặt kỹ thuật như cộng điểm sai, chấm sót phải cố gắng đến mức tối đa không xảy ra.
Và cũng như coi thi, các hội đồng thi luôn bố trí một lực lượng đã được tập huấn về công tác chấm thi để sẵn sàng thay thế khi có những tình huống đột xuất xảy ra.